Tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội nghị phát triển.
Mỗi xã một sản phẩm trong xây dựng nông thôn mới gắn với cơ cấu lại sản xuất nông nghiệp.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng tham dự và chỉ đạo hội nghị.
Tại hội nghị, tỉnh Quảng Ninh được Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường đánh giá là một điển hình trong việc thực hiện đề án.
Mỗi xã phường một sản phẩm OCOP đóng góp lớn trong việc tái cơ cấu sản xuất nông nghiệp.
Từ năm 2013, tỉnh Quảng Ninh triển khai đề án tỉnh Quảng Ninh mỗi xã phường một sản phẩm và gặt hái được những thành công đáng kể.
Sau hơn 3 năm thực hiện, đã có 210 sản phẩm tham gia OCOP, tạo ra hơn 670 tỷ đồng giá trị hàng hóa, tạo việc làm cho hàng ngàn lao động tại địa phương, góp phần phát triển kinh tế xã hội và du lịch của tỉnh.
Với đề án OCOP, Quảng Ninh tiếp tục thể hiện là điểm sáng về phát triển kinh tế phía Bắc.
Quảng Ninh rất quan tâm tới nông nghiệp, nông thôn, nông dân, mang lại nhiều kinh nghiệm cho các địa phương khác.